các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng ngày, Bộ Y tế Indonesia quyết định thời gian cách ly đối với các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron là 10 ngày.
Với các trường hợp không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và tối thiểu là 13 ngày đối với bệnh nhân có triệu chứng rõ rệt.
Trong thời gian cách ly, bệnh nhân phải được các trung tâm y tế địa phương hoặc lực lượng đặc nhiệm COVID-19 khu vực giám sát chặt chẽ.
Nếu không đáp ứng đủ các yêu cầu cách ly tại nhà, bệnh nhân phải đến cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung.
Indonesia phát hiện trường hợp nhiễm Omicron đầu tiên vào ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 20 tháng 1 năm 2022, nước này đã ghi nhận 882 trường hợp nhiễm Omicron trên cả nước.
Cùng ngày, Trung Quốc cũng thông báo số ca nhiễm mới theo ngày trong cộng đồng thấp nhất trong gần 2 tháng qua.
Cụ thể, vào ngày 20 tháng 1, nước này có 23 ca lây nhiễm cộng đồng có triệu chứng, giảm 43 ca so với một ngày trước đó.
Như vậy, đây là ngày thứ tư liên tiếp ghi nhận các ca lây nhiễm trong cộng đồng có triệu chứng giảm.
Với số ca mắc mới trong ngày thấp nhất kể từ ngày 29 tháng mười một năm 2021.
Trung Quốc không ghi nhận ca tử vong nào.
Tỉnh Hà Nam và Thiên Tân mỗi tỉnh thông báo dưới 10 ca lây nhiễm cộng đồng ngày 20 tháng 1.
Đây là hai tỉnh phát hiện phần lớn các ca lây nhiễm cộng đồng ở Trung Quốc trong 10 ngày qua.
Như vậy, tính đến ngày 20 tháng 1, Trung Quốc đại lục xác nhận 105.484.
Ca mắc covid mười chín có triệu chứng, bao gồm cả lây nhiễm cộng đồng và.